Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, tình hình mưa lũ tại miền Trung vẫn sẽ tiếp tục.
Mưa to được dự báo ở nhiều nơi.
Trong khi đó thì hôm nay Bắc Bộ đã nằm trọn trong vùng không khí lạnh, trời nhiều mây và âm u.
Trời rét với nhiệt độ cao nhất ở các thành phố Hải Phòng, Ninh Bình, Hà Nội, Lạng Sơn, Sơn La không vượt quá 22 độ C.
Vùng núi cao như Đồng Văn, Sapa, nhiệt độ chỉ còn 13 độ C.
Đợt rét này dự báo kéo dài đến hết ngày Chủ nhật ngày 18 tháng 12 và gây mưa ở vài nơi cho khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Từ nay đến hết ngày 17 tháng 12, ở các tỉnh từ Quảng Trị đến Bình Định và từ ngày 16 đến ngày 18 tháng 12 ở Phú Yên đến Khánh Hòa tiếp tục có mưa vừa, mưa to.
Riêng các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Bình Định có mưa to đến rất to, từ 300 đến 400 mm một đợt.
Lũ lớn kéo dài, ngập lụt sâu diện rộng có khả năng xảy ra trên các sông.
Từ Quảng Nam đến Phú Yên. Nguy cơ cao xảy ra lũ quét trên các sông suối nhỏ, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt ở các vùng trũng ven sông và mưa lũ ảnh hưởng đến an toàn các hồ chứa các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Phú Yên.
Trong 6 đến 12 giờ tới, lũ trên các sông ở Quảng Trị, Bình Định, hạ lưu sông Thu Bồn tiếp tục lên, các sông ở Thừa Thiên Huế, Quảng Ngãi có khả năng lên lại, các sông ở Phú Yên biến đổi chậm.
Đỉnh lũ ở các trạm chủ yếu ở mức trên báo động 2, dưới báo động 3.
Ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa vài nơi do ảnh hưởng của không khí lạnh, gió đông bắc trong đất liền mạnh cấp 2, cấp 3, vùng ven biển cấp 3, cấp 4.
Ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời rét, vùng núi phía Bắc có nơi rét đậm.
Nhiệt độ thấp nhất trong đợt rét này phổ biến từ 14 đến 16 độ C, vùng núi cao từ 7 đến 10 độ C. Hà Nội trời rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 14 đến 16 độ C.